Thưa quý vị, đối với khu vực miền núi và các tỉnh miền Trung, nhất là tỉnh Quảng Nam.
Tình trạng sạt lở núi luôn là nỗi lo thường trực của chính quyền và người dân khi mùa mưa bão đến.
Nguy cơ sạt lở núi tại tỉnh Quảng Nam đang lan rộng hơn.
Thậm chí là ngay như những điểm tránh trú mưa lũ cho cộng đồng cũng không còn là nơi an toàn.
Ghi nhận tại huyện miền núi Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Nơi thường xuyên gánh chịu tổn thất do thiên tai gây ra.
Đây là trung tâm của xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Mưa lớn, nước từ trên sườn núi chảy xuống, đường thành suối.
Điều đáng lo ngại là toàn bộ dãy núi chạy dọc trung tâm xã liên tục sạt xuống khu dân cư.
Ngay như cây xăng này, nước lũ và đất đá đã tràn xuống, người đi đường nơm nớp lo sợ.
Một số ngôi nhà bên dưới cây xăng đã bị vùi lấp, khiến nhiều người bất an.
Xuống mùa mưa vào là sạt lở rất nhiều.
Khu vực từ trên này xuống là nó đất đó với lại nước nó cứ sọt ra.
Nói chung là không an toàn.
Có một khu vực từ đoạn này xuống tới đoạn này là nó sạt lở rất là nguy hiểm, không an toàn.
Trung tâm hành chính huyện Nam Trà My ở xã Trà Mai.
Đồi cao, suối sâu, hầu hết các trụ sở làm việc đều nằm trong khu vực có nguy cơ sạt lở rất lớn.
Ngay như công trình phòng tránh thiên tai cũng không còn là nơi an toàn.
Qua từng năm, tình trạng sạt tại các khu dân cư ở trung tâm huyện Nam Trà My tăng lên.
Khu vực này có 300 hộ gia đình có nguy cơ mất nhà, 6.000 người luôn trong tình trạng sơ tán khẩn cấp. Xóa huy động là mưa là đi. Mưa thì em đi đâu? Mưa là ra trường nội trú. Trú trước của trường đó để gia đình đó đó trú.
Nguy cơ sạt lở ở khắp nơi, việc xây dựng bản đồ sạt lở vẫn còn trên giấy.
Những khu vực từng được xem là nơi an toàn như nóc ông Đề nhưng lại xảy ra sạt lở nguy hiểm.
Không chỉ những khu vực sung yếu mà cả những khu vực trung tâm các xã, thậm chí là huyện như Nam Trà My.
Cũng được cảnh báo nằm trong vùng có nguy cơ sạt trượt đất rất cao.
Ứng phó với sạt lở trên diện rộng dường như ngoài tầm của chính quyền cấp huyện.
Hiện nay trên địa bàn huyện Nam Trà My thì nói chung có nguy cơ sạt lở hầu như rất là lớn.
Kể cả trung tâm huyện, sạt lở núi, kể sạt lở bờ sông, suối, cần cái nguồn kinh phí.
Rất là nhiều, xây dựng những công trình.
Tỉnh Quảng Nam đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng để sắp xếp dân cư miền núi phòng tránh thiên tai.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở trên diện rộng là một thách thức rất lớn.
Vì vậy, cần khảo sát địa chất bài bản, quy hoạch và xây dựng các công trình phù hợp.
Để hạn chế thấp nhất những thiệt hại sạt lở.